Thưa quý vị, vào ngày 16 tháng 7, Công an xã Phước Thạnh, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh cho biết.
Vừa hỗ trợ và đưa hai người nạn nhân 16 tuổi và 17 tuổi cùng chú tại tỉnh Thái Nguyên trở về nhà.
Trước đó hai người này đã đến công an xã Phước Thạnh trình báo sự việc nghi mình đang bị lừa sang Campuchia làm việc.
Tại cơ quan công an, cả hai khai nhận thông qua mạng xã hội, cả hai có đăng bài trên mạng Facebook tìm việc.
Thì được một người phụ nữ vào bình luận và nói sơ qua công việc chỉ đánh máy tính lương 23 triệu một tháng.
Cách cửa khẩu Mộc Bài 300 m nên cả hai đã đồng ý.
Sau đó cả hai được người quen của người phụ nữ đó đến mua vé máy bay đưa từ Hà Nội vào Tây Ninh.
Đến cửa khẩu Mộc Bài rồi thuê phòng nghỉ lại qua đêm để chờ người dẫn sang Campuchia làm việc.
Đi cùng với hai người trên còn có thêm ba người thanh niên khác.
Trong khi nghỉ lại ở khách sạn, cả nhóm được người dân địa phương nhắc nhở phải cảnh giác.
Nên cả nhóm đã cùng nhau bỏ trốn thì lạc mất nhau.
Sau đó hai người trên đã đến cơ quan công an nhờ giúp đỡ.